Mỗi người có thể có những cảm nhận khác nhau về vị thế quốc gia.
Đó có thể là sự tự hào về những trọng trách mà Việt Nam đảm nhiệm đối với người này.
Nhưng cũng có thể là cơ hội công việc khi Việt Nam có quan hệ quốc tế tốt đối với người kia.
Nhưng tựu chung lại, vị thế Việt Nam nay đã khác xa so với 75 năm trước. Từ thân phận nô lệ, Việt Nam đã vươn mình trở thành một nước tự do. Từ một quốc gia đói khổ lầm than, Việt Nam đã trở thành nước có.
Thu nhập trung bình đang năng động phát triển. Từ chỗ không có tên trên bản đồ thế giới, Việt Nam đã có quan hệ với 189 nước, có quan hệ lâu dài với 30 đối tác chiến lược toàn diện. Từ một quốc gia bị dày xéo bởi chiến tranh, Việt Nam hai lần đảm nhận trọng trách của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, là địa chỉ cho hòa bình và góp phần kiến tạo hòa bình. Trải qua 75 năm, đất nước.
Chưa bao giờ có được vị thế như ngày hôm nay. Ngành ngoại giao là lực lượng nòng cốt, góp phần quan trọng vào kỳ tích ấy. Nhưng đó cũng là công sức của cả dân tộc. Những con người nhỏ bé đã đánh thắng các thế lực cường quyền, làm nên tư thế kiêu hãnh của dân tộc khi hội nhập với thế giới. Cũng chính những con người ấy, trên mỗi lĩnh vực của mình, đã góp phần để.
Tôi rất vui vì phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở Cộng hòa Trung Phi có các sĩ quan Việt Nam làm việc.
Họ rất chuyên nghiệp, được huấn luyện rất tốt và rất nhiệt huyết với nhiệm vụ được giao.
Họ luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người trong bất cứ thời điểm nào và trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Ngoại giao là nhiệm vụ của cả đất nước.
Toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế đã xóa mờ khoảng cách.
Khiến mỗi hành động nhỏ đều có thể tác động đến hình ảnh quốc gia.
Và thực lực cho ngoại giao.
Phát từ sự nỗ lực của mỗi ngành, mỗi địa phương, mỗi cá nhân và tổ chức.
Đến các trường có thể nhìn lại cái việc mà đào tạo của chúng ta đối với từng bộ môn một là như thế nào.
Cái sự chênh giữa miền núi và đồng bằng nó còn đang có những khoảng cách đáng kể như thế nào.
Tuy nhiên năm nay tôi thấy rằng là không có những hiện tượng đột biến.
Đặc biệt là mọi người nói là mưa điểm 10 nhưng mà thực ra ở các môn thì không hề có mưa điểm 10.
Tức là cái điều mà cũng nhiều người thấy đề thi như vậy thì nghĩ như vậy thì điều mưa điểm 10 cũng không xảy ra.
Điểm thi năm nay được nhận định là cao nhất trong 17 năm trở lại đây kể từ khi có kỳ thi ba chung.
Tổng số điểm 10 khoảng 6.000 đầu điểm, gấp 5 lần năm ngoái.
Số lượng điểm chín cũng tăng gấp 10 lần.
Riêng môn Ngữ văn năm nay có 2 điểm 10, trong khi năm 2019 không có điểm 10 nào.
Theo nhận định của giáo viên và các chuyên gia, kết quả thấp nhất luôn rơi vào môn tiếng Anh và lịch sử là phản ánh thực chất về vấn đề.
Dạy học trong các trường phổ thông hiện nay.
Tất cả các trường như vậy thì nó sẽ giúp cho các trường và giúp cho nhà nước, giúp cho Bộ Giáo dục Đào tạo cũng như các cơ quan quản lý có một cách nhìn rất là khái quát.
Và đặc biệt là trên phạm vi cả nước về cái trình độ của các bạn học sinh để sau này có những chính sách cho nó hợp lý.
Thì tôi nghĩ một cái kỳ thi nó mang tính quốc gia như vậy nó sẽ đạt được những yêu cầu đó.
Cho những cái đặc biệt là dành cho những người mà làm cái công tác chính sách.
Của giáo dục có những cơ sở khoa học chính xác, khách quan để mà thực hiện.
Và ngoài ra thì như ban nãy tôi nói, nó là giúp cho các trường đại học rất là lớn trong việc tuyển sinh của mình.
Thưa quý vị, có thể thấy qua phóng sự vừa rồi, thi cử là cần thiết cho mọi nền giáo dục.
Thông qua thi cử và đánh giá, chúng ta có thể đo lường được sự tiến bộ của người học và khiếm khuyết của người dạy.
Để hiểu hơn về lý luận và thực tiễn giáo dục.
Từ đó tiếp tục cải thiện và phát triển nền giáo dục.
Năng lực và.
Chất lượng của một hệ thống giáo dục cũng được biểu hiện trực tiếp qua năng lực tổ chức và chất lượng thi cử của mỗi một quốc gia.
Mặc dù vất vả, nhưng sau mỗi một kỳ thi, chúng ta không khỏi tự hào với những thí sinh, những ngôi trường, những vùng đất.
Đã dành tặng cho đất nước những thủ khoa, á khoa và những bông hoa điểm 10 thật đẹp.
Đây là căn phòng cũng là góc học tập riêng của Nguyễn Thị Hương, thủ khoa khối C của cả nước.
Có lẽ thứ nhiều hơn cả trong căn phòng nhỏ này là giấy khen.
Gần như năm học nào, Hương cũng được tuyên dương, khen thưởng cho sự nỗ lực vượt khó vươn lên trong học tập, rèn luyện của mình.
Bí quyết của em là tập trung nghe giảng trên lớp và về nhà thì sẽ học luôn cái bài mà cô vừa mới giảng trên lớp.
Tăng cường trao đổi nhiều với bạn bè, với thầy cô và sau khi học xong thì em sẽ lập sơ đồ tư duy để hệ thống lại kiến thức.
Đây là một em học sinh rất là đặc biệt.
Thứ nhất em thì em học đều tất cả các môn, học giỏi đều tất cả các môn.
Và em là một trong ba học sinh.
Đội tuyển học sinh giỏi của nhà trường.
Và riêng đối với môn lịch sử thì thứ nhất em phải đam mê.
Em rất là đam mê môn lịch sử.
Và thứ hai nữa là em có một cái phương pháp học rất là tốt, rất khoa học.
Ngoài Nguyễn Thị Hương, thủ khoa khối C của cả nước.
Trường Trung học phổ thông Mỹ Tho còn trở thành điểm sáng khi có tới 25 trên tổng số 37 học sinh của lớp 12A1 đạt điểm 9 môn văn.
Đặc biệt, em Đặng Thị Hồng Trang là một trong hai.
Thí sinh đạt điểm 10 tuyệt đối với môn học này trong cả nước.
nguyễn thị hương đặng thị hồng trang là hai trong số rất nhiều khuôn mặt nữ sinh đạt điểm mười
Có những ý nó vượt ra khỏi đáp án. Nguyễn Thị Hương, Đặng Thị Hồng Trang là hai trong số rất nhiều khuôn mặt nữ sinh đạt điểm 10.
Từ nhiều tỉnh thành trong cả nước. Thưa quý vị và các bạn, ngày mai những thí sinh tham gia đợt thi cuối cùng của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Sẽ có mặt tại 11 hội đồng thi của các tỉnh để làm thủ tục dự thi, diễn ra vào hai ngày là ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 9.
Mỗi một kỳ thi đều có mục đích và kỳ vọng khác nhau.
Vấn đề ở đây không phải là sáp nhập hay là thay thế các kỳ thi, mà điều chúng ta rút ra từ mỗi một kỳ thi là gì?
đó là cơ sở để đổi mới nền giáo dục việt nam
Đổi mới nền giáo dục Việt Nam tiệm cận được với những chuẩn mực của quốc tế.
Thưa quý vị, tôi xin dừng phần trình bày của mình tại đây.
Xin mời anh Tú và chị Thư tiếp tục chương trình thời sự.
Xin cảm ơn chị Phương Thanh.
Thưa quý vị, tiếp theo là một thông tin chúng tôi vừa nhận được về một vụ tai nạn gây ra nhiều thương vong tại tỉnh Phú Thọ.
Theo thông tin ban đầu, thì một nhóm công nhân đang thi công phần móng của một công trình kè ta lui cao khoảng 4 m, dài 20 m.
Thì bất ngờ ở Ta Lui đổ sập xuống, vùi lấp nhiều công nhân đang làm việc.
Đến 11 h 30 phút ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể của ba nạn nhân.
Một nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ nhưng không qua khỏi.
Ngay sau khi vụ tai nạn lao động xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường tổ chức cứu nạn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Thưa quý vị, sau khi kháng chiến chống Pháp thắng lợi hoàn toàn, nhân dân ta lại bước vào một cuộc
Qua hai cuộc kháng chiến vĩ đại của dân tộc, nhiều bài học kinh nghiệm quý báu đã được kế thừa và phát huy.
Đó là nhờ sự lãnh đạo vận dụng tài tình của Đảng.
Sự đoàn kết của toàn dân tộc dưới ngọn cờ độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Khát vọng nghìn đời của dân tộc ta đã trở thành hiện thực.
Nước Việt Nam ta đã hoàn toàn độc lập tự do.
Thưa quý vị, trong chương trình thời sự đặc biệt phát sóng vào lúc 18 h 15 phút ngày mai mùng 2 tháng 9.
Nhân ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam sẽ.
Trong chuỗi chương trình Khát vọng độc lập chạy trên bản tin thời sự từ ngày 15 tháng 8 đến nay.
Chương trình sẽ mang lại không khí ngày độc lập 75 năm trước.
Những bài học kinh nghiệm về thời cơ mà cách mạng tháng 8 mang đến cho đất nước ta.
Và đến nay vẫn còn nguyên tính thời sự.
Bản tin cũng sẽ nhắc lại những quyết định thiên tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những câu chuyện về ngày đầu độc lập, tình cảm của người dân Việt Nam ở nước ngoài đối với người.
Để một lần nữa khẳng định ngày hai tháng 9 của 75 năm về trước đã mang đến một kỷ nguyên độc lập cho dân tộc.
Cho đất nước Việt Nam.
Thưa quý vị, đến đây thì chương trình thời sự 45 phút chiều nay của Truyền hình Nhân dân cũng xin được dừng lại.